các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phòng tỉnh Quảng Nam đã lấy mẫu xét nghiệm và chờ kết quả tại Viện Pasteur Nha Trang về căn bệnh lạ này.
Còn tại huyện Phước Sơn đã thành lập một đoàn y bác sĩ chốt tại thôn 8B để kịp thời khám điều trị cho những bệnh nhân có biểu hiện tương tự và tránh lây lan ra diện rộng.